Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an Bình Thuận phối hợp Cục Quản lý Thị trường tỉnh vừa phát hiện thu giữ một lượng lớn sản phẩm phục vụ công tác phòng chống dịch không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua kiểm tra hành chính đối với hộ kinh doanh tại số 22 đường Cao Thắng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đoàn kiểm tra phát hiện tại cơ sở có trên 3.600 sản phẩm phục vụ trong công tác phòng chống dịch Covid-19 như thực phẩm.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, trên 2.300 khẩu trang y tế và 137 chiếc kính chống giọt bắn các loại.
Số hàng trên đều có xuất xứ từ Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Mỹ nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt Nam.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số sản phẩm trên.
Có dấu hiệu kinh doanh hàng hóa nhập lậu và không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ số hàng trên để tiếp tục xác minh làm rõ vụ việc.